Tại Thư viện Quốc gia, Hội Xuất bản Việt Nam phối hợp với Hiệp hội Xuất bản Nhật Sokyo đã tổ chức Ngày hội bản quyền sách Việt Nam Nhật Bản 2000.
Hoạt động góp phần tăng cường quan hệ hợp tác và giao lưu văn hóa Việt Nam Nhật Bản, trao đổi kinh nghiệm về công tác xuất bản, giao dịch, mua bán bản quyền sách.
Ngày hội bản quyền sách Việt Nam Nhật Bản lần này được tổ chức tại Hà Nội sau thành công của hội sách diễn ra tại thành phố Hồ Chí Minh năm 2000.
Nhằm đưa hoạt động hợp tác xuất bản giữa hai nước tăng cường hiệu quả và đi vào chiều sâu.
Với 20 đơn vị tham gia, bao gồm nhà xuất bản, công ty đại diện bản quyền đến từ Nhật Bản và 18 nhà xuất bản, công ty, đơn vị đại diện bản quyền của Việt Nam.
Ngay sau lễ khai mạc, các hoạt động giới thiệu sách trao đổi bản quyền đã diễn ra sôi nổi.
Ngày hội bản quyền sách Việt Nam Nhật Bản 2018 lần này hứa hẹn làm phong phú, đa dạng hóa đề tài và nội dung xuất bản phẩm.
Phục vụ nhu cầu đọc của độc giả Việt Nam, là cầu nối giới thiệu những cuốn sách chất lượng của Việt Nam tới Nhật Bản.
Sự kiện cũng thúc đẩy giới xuất bản trong nước làm tốt hơn nữa việc thực hiện quyền sở hữu tác giả trong hoạt động xuất bản.